Kênh truyền hình Al Masyrat của lực lượng Houthi cho biết.
Liên quân Mỹ-Anh ngày 17 tháng 2 đã tiến hành nhiều cuộc không kích nhằm vào các vị trí do Houthi kiểm soát.
Ở thành phố cảng Hodeidah bên bờ biển đỏ tại Yemen.
Và theo Al Masirat, các cuộc tấn công nhằm vào các khu vực trong và xung quanh thành phố cảng.
Song không gây ảnh hưởng tới khả năng quân sự của lực lượng Houthi.
Kênh truyền hình cũng không tiết lộ về mức độ thiệt hại và thương vong xảy ra.
Các cuộc không kích của liên quân do Mỹ dẫn đầu được tiến hành một ngày.
Sau khi Houthi phóng tên lửa tấn công tàu chở dầu Polak trên Biển Đỏ.
Hành động được cho là nhằm đáp trả việc Bộ Ngoại giao Mỹ ra tuyên bố.
Coi lực lượng này là nhóm khủng bố toàn cầu được chỉ định đặc biệt.
Vì đã nhiều lần tấn công khủng bố và cướp tàu thương mại quốc tế ở Biển Đỏ.
và vị aden kể từ tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba